Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phân công Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ điều hành chương trình làm việc.
Quốc hội thảo luận tại hội trường về những nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật cảnh sát biển.
Cho ý kiến về những nội dung còn nhiều ý kiến khác nhau của dự án luật cảnh sát biển.
Các đại biểu đều thống nhất với quy định.
Cảnh sát biển Việt Nam là lực lượng vũ trang nhân dân nhằm thể hiện hóa quan điểm chủ trương của Đảng.
Về chiến lược biển Việt Nam đến năm hai nghìn ba mươi.
Tuy nhiên, đại biểu Bồ Thị Xuân Linh cho rằng.
Bên cạnh đó, cần quy định rõ chức năng phối hợp giữa Cảnh sát biển Việt Nam với các lực lượng khác. Đây là vấn đề rất quan trọng và cấp thiết. Vì vậy, việc quy định cụ thể chi tiết về phối hợp hoạt động trong dự thảo luật nhằm xác định rõ nhiệm vụ, trách nhiệm của mỗi cơ.
Phối hợp, hiệp đồng xử lý kịp thời, hiệu quả các cái vấn đề trên biển. Theo đó, quy định rõ phạm vi, cụ thể nội dung, nguyên tắc và trách nhiệm phối hợp giữa các lực lượng thực thi pháp luật trên biển.
Xác định lực lượng chủ trì, lực lượng phối hợp theo chức năng, nhiệm vụ và quyền hạn được pháp luật quy định.
Đây là một bước tiến bộ so với quy định của pháp lệnh Cảnh sát biển Việt Nam năm 2000.
Từ đó tạo cơ sở pháp lý để xây dựng các cái văn bản dưới luật.
Ký kết các cái quy chế phối hợp giữa các lực lượng khác và Cảnh sát biển Việt Nam.
Đảm bảo tính khả thi và áp dụng của luật trực tiếp vào thực tiễn.
Trong phạm vi phối hợp.
Ở tại điều 22 không quy định cảnh sát biển phối hợp với Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Có ý kiến cho rằng không cần quy định cảnh sát biển phối hợp với Hội đồng nhân dân.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam trong phạm vi phối hợp ở tại điều 22.
Vì dự thảo luật đã quy định về trách nhiệm của Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam ở tại điều 39, điều 40.
Tôi cho rằng nếu không quy định Hội đồng Nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc trong phạm vi phối hợp với cảnh sát biển ở tại điều 22.
Thì không có lý do gì để quy định trách nhiệm cho Hội đồng nhân dân và Mặt trận Tổ quốc ở tại điều 39 và điều 40.
Cho rằng quy định của dự thảo luật chưa phân biệt rõ ràng nhiệm vụ quyền hạn của cảnh sát biển và kiểm ngư Việt Nam.
Đại biểu Nguyễn Minh Sơn nêu vấn đề.
Về quyền hạn Cảnh sát biển Việt Nam, điều 9.
Dự thảo luật quy định Cảnh sát biển Việt Nam có quyền tuần tra, kiểm tra, kiểm soát người, tàu, thuyền, hàng hóa, hành lý trong vùng biển Việt Nam.
Theo quy định của luật này và quy định khác của pháp luật có liên quan, khoản 1 điều 9.
Luật thủy sản cũng quy định kiểm ngư có nhiệm vụ thực hiện tuần tra, kiểm tra, kiểm soát, thanh tra, điều tra, xử lý các hành vi vi phạm.
Pháp luật, áp dụng các biện pháp ngăn chặn hành vi vi phạm theo quy định của pháp luật, điểm A khoản 1 điều 88.
Như vậy, quy định của dự thảo luật chưa phân biệt nhiệm vụ của cảnh sát biển và kiểm ngư.
Như vậy, dự án luật cảnh sát biển Việt Nam hiện còn một số nội dung như chức năng, quyền hạn của cảnh sát biển cần được làm rõ.
Tránh trồng chéo với chức năng nhiệm vụ của kiểm ngư và việc phối hợp với các cơ quan liên quan trong việc thực hiện chức trách trên biển.
Đang được các đại biểu cho ý kiến.
Quốc hội sẽ kết luận và đi đến thống nhất. Dự kiến Luật Cảnh sát biển Việt Nam sẽ được thông qua tại kỳ họp này.